Hôm nay 21 tháng 4 tại Hà Nội, Ngày hội Giáo dục Malaysia 2024 do Tổng lãnh sự quán Malaysia tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Ủy ban Giáo dục Toàn cầu Malaysia tổ chức đã thu hút được sự tham gia của đông đảo học sinh, sinh viên và phụ huynh trên địa bàn thủ đô.
Có thể nói rằng đây là một trong những nỗ lực làm sâu sắc hơn mối quan hệ bền chặt về mọi mặt giữa hai quốc gia.
Trong đó có lĩnh vực văn hóa, giáo dục và phát triển nguồn nhân lực.
Ngày hội Giáo dục Malaysia tại Việt Nam do Ủy ban Giáo dục Toàn cầu Malaysia cùng các tổ chức giáo dục đại học hàng đầu của Malaysia tổ chức.
Là cơ hội để học sinh, sinh viên Việt Nam tiếp cận các chương trình giáo dục trực tiếp ở Malaysia. Chia sẻ tại sự kiện, đại diện ban tổ chức cho biết.
Những hoạt động như thế này có ý nghĩa quan trọng nhằm bám sát được quá trình học của sinh viên.
Đồng thời giới thiệu về văn hóa giáo dục của Malaysia tới sinh viên Việt Nam.
Kể từ năm 2020, Bộ Giáo dục Đại học Malaysia.
Cũng trao học bổng cho sinh viên các nước ASEAN, trong đó có sinh viên Việt Nam.
Chúng tôi mong muốn sẽ có thêm những cơ hội tốt để hai quốc gia có sự trao đổi giáo dục, văn hóa và cùng nhau phát triển nguồn nhân lực toàn cầu.
Trong hơn 50 năm qua, sự hợp tác giữa Việt Nam và Malaysia đã được triển khai trên nhiều lĩnh vực, trong đó có phát triển nguồn nhân lực.
Sự kiện Ngày hội Giáo dục Malaysia Việt Nam 2024 cũng minh chứng cho quyết tâm và sự nỗ lực làm sâu rộng mối quan hệ bền chặt.
Mang lại nhiều lợi ích chung cho người dân hai nước.
Ủy ban nhân dân xã Xuân Liên, huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh.
Long trọng tổ chức lễ đón bằng công nhận lễ hội cầu ngư làng Cam Lâm là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội cầu ngư làng Cam Lâm diễn ra vào dịp rằm tháng Giêng hàng năm.
Đây là lễ hội có truyền thống từ lâu đời, là nét văn hóa tín ngưỡng của ngư dân xã Xuân Liên và các xã quanh vùng.
Theo nghề đi biển đánh bắt hải sản.
Ngoài ý nghĩa cầu mong cho mưa thuận gió hòa, mùa mang bội thu.
Cuộc sống no đủ, còn mang ý nghĩa đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Tưởng nhớ công đức của các vị tiền nhân có công lập làng và dựng nghề.
Ẩn chứa những giá trị tích cực, tác động đến đời sống văn hóa tinh thần của con người.
Bảo tồn và phát triển những loại hình tín ngưỡng dân gian trong xã hội hiện nay.
Và góp phần thúc đẩy phát triển du lịch, văn hóa lễ hội.
Hướng đến kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ.
Tỉnh Thanh Hóa đã tổ chức nhiều đợt thăm tặng quà các gia đình chính sách có công trong chiến dịch này tại một số địa phương.
Đại diện đoàn công tác bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đối với những đóng góp.
Hy sinh của các chiến sĩ Điện Biên, thanh niên xung phong, dân công hỏa tuyến cho độc lập, tự do của dân tộc.
Tỉnh Thanh Hóa đề nghị các địa phương thường xuyên quan tâm.
Thực hiện tốt các chế độ chính sách đền ơn đáp nghĩa của Đảng, Nhà nước đối với các đối tượng chính sách nói chung.
Những người tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ nói riêng.
Trong suốt 56 ngày đêm diễn ra chiến dịch.
Tỉnh Thanh Hóa đã huy động 30% số người trong độ tuổi lao động tham gia dân công hỏa tuyến.
Cũng nhân kỷ niệm 75 năm ngày chiến thắng Điện Biên.
Tỉnh Hải Dương đã tổ chức khám sức khỏe, cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 900 cựu chiến binh.
Dân công hỏa tuyến, đại diện thân nhân liệt sĩ, người hưởng trợ cấp thờ cúng liệt sĩ trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ.
Với những người cao tuổi, sức khỏe không bảo đảm.
Để đến địa điểm khám tập trung, được đoàn cán bộ y tế tới thăm khám, cấp phát thuốc tại gia đình.
Nhân dịp kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và hưởng ứng Ngày sách và Văn hóa đọc Việt Nam 2019.
Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân, Sở Thông tin và Truyền thông tổ chức buổi ra mắt bộ sách.
Mừng kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ và giao lưu chiến sĩ Điện Biên kể chuyện.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ trưởng Tổng cục Chính trị trong thời gian qua.
Nhà xuất bản Quân đội Nhân dân phối hợp với Cục Tuyên huấn Tổng cục Chính trị và các cơ quan đơn vị.
Các cộng tác viên trong và ngoài quân đội, đặc biệt là Việt Nam Book.
Đã hoàn thành và giới thiệu tới độc giả bộ sách kỷ niệm 70 năm chiến thắng Điện Biên Phủ 1954.
Bộ sách với hơn 30 cuốn, trong đó liên kết xuất bản với Vietnam Book 17 cuốn.
Chương trình còn có nội dung giao lưu.
Với những cán bộ lão thành đã từng trực tiếp tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ, góp phần vào chiến thắng lẫy lừng của dân tộc.
Đường đi phải kéo bằng đi bằng sông, mà pháo thì 2,5 tấn không thể vác được chứ. Cái loại sơn pháo 75 thì khiêng vác được, không có vấn đề gì cả. Thì đấy là một cái quả mà rất bất ngờ mà Pháp nó không biết mình là làm gì có cái loại pháo 105. Là những nhân chứng sống.
Điện Biên Phủ 56 ngày đêm chấn động địa cầu với lời kể hùng hồn sinh động của các chiến sĩ Điện Biên xưa.
Thế hệ trẻ ngày nay biết được những gian khổ, hy sinh, mất mát của dân tộc cho chiến thắng lịch sử và hiểu được giá trị của độc lập, tự do, hạnh phúc.